Sau va chạm với xe tải trên đường đưa bệnh nhân COVID-19 đến trung tâm hồi sức.
Bốn nhân viên của Bệnh viện Nhi đồng 1 bị thương phải cấp cứu, trong đó có một trường hợp rất nặng.
Mới đây, đại diện Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp hcm thông tin chính thức về vụ tai nạn giữa xe cấp cứu chuyển bệnh.
Và một xe tải khiến nhiều người bị thương.
Theo đó, 10 giờ 45 phút cùng ngày, xe cấp cứu của Bệnh viện Dã chiến Củ Chi do Bệnh viện Nhi Đồng 1 tiếp quản.
Vận chuyển bệnh nhân covid mười chín nặng trên đường chuyển viện cấp cứu sang bệnh viện hồi sức covid mười chín.
Ngoài tài xế, trên xe còn có bệnh nhân KVL 37 tuổi đang thở máy, 3 nhân viên y tế, một bác sĩ, hai điều dưỡng.
Đi cùng chăm sóc theo dõi bệnh nhân.
Khi đến giao lộ Phạm Văn Cội, Bùi Thị Điệt, xã Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi.
Xe cấp cứu bất ngờ xảy ra va chạm với xe tải ở phần đường cắt ngang.
Thời điểm xảy ra tai nạn, xe cứu thương có bật đèn tín hiệu ưu tiên vượt đèn đỏ để di chuyển qua ngã tư.
Sau va chạm, tình trạng của bệnh nhân nhiễm COVID-19 ổn định, không bị ảnh hưởng bởi tai nạn.
Bệnh nhân được Bệnh viện Giã chiến Củ Chi điều động một xe cấp cứu khác vận chuyển đến Bệnh viện hồi sức COVID-19.
Về phía nhân viên Bệnh viện Nhi Đồng 1, tài xế lái xe cứu thương bị chấn thương rất nặng.
Được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện huyện Củ Chi, sau đó chuyển Bệnh viện Nhân dân 115 tiếp tục điều trị.
Trong ba nhân viên y tế có một người bị gãy xương bả vai, một gãy xương bàn tay và một người bị chấn thương phần mềm.
Tất cả nhân viên bị tai nạn hiện đang được cấp cứu và theo dõi điều trị tại Bệnh viện Nhân dân 115.